Theo kế hoạch, cuối tháng 4 năm nay, dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực tp Hcm.
Có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu với tổng vốn đầu tư 10.000 tỷ đồng sẽ hoàn thành.
Tuy nhiên đến nay dự án buộc phải chậm tiến độ vì chủ đầu tư thiếu mặt bằng thi công.
Chủ đầu tư dự án chống ngập cho biết, tính đến cuối tháng 1 năm 2018, dự án đạt 68% khối lượng xây dựng.
Tiến độ dự án nhanh hơn 8 tháng so với hợp đồng.
Nếu có đầy đủ mặt bằng thi công, dự án sẽ hoàn thành vào ngày 30 tháng 4 năm nay theo như cam kết.
Trước tình trạng này, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Ủy ban Nhân dân các quận 1, quận 4, quận 7, quận 8.
Và các huyện Bình Chánh, Nhà Bè đẩy nhanh công tác giải phóng mặt bằng.
Kiên quyết không để gây khó khăn cho triển khai dự án chống ngập.
Bảo đảm bàn giao mặt bằng thi công cho chủ đầu tư chậm nhất vào đầu tháng 5 năm 2024.